Thưa quý vị, sáng nay, học sinh các khối lớp 6, lớp 8, lớp 10, 11 ở thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại trường sau thời gian học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn các trường học, thì ở các trường cũng đã nhanh chóng lên lịch ôn tập kiểm tra cuối học kỳ 1 cho học sinh.
Với việc học sinh khối 10, 11 trở lại trường, các trường trung học phổ thông được xem như trở về dạy học bình thường.
Và công tác đón học sinh khối 10, 11 cũng được chuẩn bị như đón học sinh khối 12 cách đây 3 tuần.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, nhà trường tiến hành chia ca, học lệch ca, lệch giờ và chủ động phương án dạy học phù hợp.
Về việc mà đón các em học sinh khối 10 và 11 trở lại trường thì nhà trường cũng tổ chức sinh hoạt dưới cờ để cho chia sẻ cũng như là quán triệt các em các biện pháp để đảm bảo an toàn Covid trong trường học.
Thì trường cũng chia ca cho các em, nghĩa là các em học sinh khối 10 và 1 thì xen kẽ học 2 4 6.
Cũng như là chiều 2 thứ 6 thì cả khối 10, 10 và 11 cùng học. Thì còn khối 12 thì học tất cả các buổi sáng.
Ngoài ra thì những cái giờ ngoài những cái giờ học như trực tiếp tại trường như vậy, mà nếu mà học các lớp có giờ nữa thì các lớp đó, các tiết đó sẽ được học online tại nhà.
Với thực tế 2 tuần thí điểm cho học sinh lớp 9 học trực tiếp an toàn, các trường trung học cơ sở cũng căn cứ vào tình hình thực tế của trường mình để bố trí lịch học hợp lý, an toàn và có thể xử lý các vấn đề phát sinh mà không làm ảnh hưởng nhiều đến công tác dạy và học.
Nhìn chung tâm lý các em đều khá thoải mái, chấp hành đúng nguyên tắc 5K và hướng dẫn của các thầy cô và phụ huynh, cũng yên tâm với sự chuẩn bị của nhà trường.
Có lo lắng thì cũng có lo một chút thôi, nhưng mà tình hình dịch bệnh của thành phố thì đã ổn định rồi.
Nên con đến trường là dịp tốt để mà các bé hòa nhập trở lại.
Chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, nước rửa tay cũng như thuốc sát họng để mà bé an tâm đến trường.
Em thấy là sau khoảng một thời gian dài thì em thấy được đến trường, được gặp mặt các bạn bè, các thầy cô.
Em thấy cũng rất là vui, tại vì ở nhà học online thì em mặc dù là em cũng được gặp bạn bè trực tuyến.
Nhưng mà nó cũng không có một cái cảm giác phấn khích khi mà được gặp mặt trực tiếp trên trường.
Và ở đây thì em cũng được vui chơi, em được học hỏi nhiều điều hơn khi mà ở nhà.
Về công tác chuẩn bị kiểm tra cuối học kỳ với lộ trình tổ chức học trực tiếp như thành phố đã thực hiện trong thời gian qua.
học sinh lớp chín lớp mười hai đến trường từ ngày hôm nay
Đến trường từ ngày 13 tháng 12 và đã có thời gian 2 tuần để ôn tập, củng cố kiến thức.
Vì vậy, học sinh hai khối lớp này sẽ thực hiện các bài kiểm tra học kỳ 1 trước, bắt đầu từ ngày 10 tháng 1.
Còn đối với học sinh các khối lớp 7, 8, 10, 11 bắt đầu trở lại trường từ ngày 4 tháng 1.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ hướng dẫn các trường bố trí thời gian sao cho thực hiện như kế hoạch đưa ra.
Căn cứ và hướng dẫn các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông cũng chuẩn bị kế hoạch ôn tập cho các em.
Nếu có kế hoạch không có gì thay đổi thì trong trường có một tuần để các em củng cố lại kiến thức.
Trong quá trình học trực tuyến, có thể các em có những cái lỗ hổng về kiến thức thì một tuần này trường sẽ cố gắng để tận dụng tối đa để các em củng cố lại kiến thức.
Và tuần sau từ ngày 10 tây thì nếu mà theo kế hoạch như cũ thì kế hoạch tiếp tục tổ chức cho thi học kỳ, kiểm tra định kỳ cho khối 10 và khối 11.
Trường có yêu cầu là phụ huynh với giáo.
Viên là tập trung vào vấn đề là ôn tập, thì nội dung ôn tập thì vẫn phải tuân theo đúng những cái văn bản chỉ đạo của ngành.
Ví dụ những cái kiến thức mà các em tự nghiên cứu, tự học thì những kiến thức đó là không kiểm tra và tập trung vào cái cốt lõi của bài học để các em có thể.
sở giáo dục đào tạo tp hcm cũng khuyến cáo phụ huynh và học sinh không nên lo lắng và áp đực với kỳ kiểm tra này
Hcm cũng khuyến cáo phụ huynh và học sinh không nên lo lắng và áp lực với kỳ kiểm tra này.
Sở Giáo dục Đào tạo đã giao quyền chủ động cho các nhà trường. Trong thời gian đầu tuần trở lại trường, giáo viên và các tổ bộ môn sẽ xác định cụ thể mức độ tiếp thu kiến thức của học sinh để xây dựng ma trận, cấu trúc bài kiểm tra phù hợp.